Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày đầu năm mới, từ mốc chưa đến 40 triệu đồng một lượng.
Thì đến ngày 8 tháng 1, giá vàng trong nước chạm mốc 45 triệu đồng một lượng.
Và trong ngày hôm nay, ngày 9 tháng 1, giá vàng lại giảm sâu sau bài phát biểu tại Nhà Trắng của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Mở cửa phiên giao dịch, các đơn vị kinh doanh trong nước điều chỉnh giảm quanh ngưỡng từ 43,75 đến 43,79 triệu đồng một lượng.
Trước sự biến động của giá vàng, các chuyên gia kinh tế, những người nghiên cứu về tài chính đã có lời khuyên gì cho người dân nói chung và các nhà đầu tư nói riêng?
Ngày đầu năm, mùng 1 tháng 1 năm 2020, giá vàng trong nước nối tiếp đà tăng nhẹ từ những ngày cuối năm 2019.
Quanh mức 42 triệu đồng một lượng.
Ngày 8 tháng 1 năm 2020, giá vàng tăng dữ dội, lập kỷ lục mới quanh mức 44,20 triệu đồng một lượng, tăng 570.000 đồng một lượng chiều mua vào và 44,72 triệu đồng một lượng, tăng 620.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Sang ngày 9 tháng 1, trên thị trường thế giới sụt giảm từ đỉnh 7 năm sau khi Iran phát đi tín hiệu ôn hòa sau các vụ nã tên lửa vào các căn cứ quân sự ở Iraq và Mỹ tiếp nhận các thông tin kinh tế tích cực.

Nếu mà hai bên có những cái thái độ nó hòa hoãn hơn thì tôi nghĩ rằng thị trường vàng sẽ trở lại sự bình lặng.
Mà hai bên mà có những cái sự trả đũa căng thẳng hơn thì tôi nghĩ rằng thị trường vàng sẽ tăng lên rất mạnh. Thì.
Chúng ta biết rằng giá vàng đã lên cái mức 1.600 đô la một ounce và có xu hướng là sẽ tăng lên.
Tuy nhiên chúng ta biết rằng thị trường vàng là cái thị trường rất biến động và rủi ro.
Thành ra không có một cái bảo đảm gì là thị trường vàng cứ tăng mãi, và thị trường vàng ở Việt Nam cũng vậy.
Như vậy có thể thấy, những ngày đầu năm, giá vàng đã tăng khá mạnh.
Giúp giới đầu tư kim loại quý này được hưởng khá nhiều lợi nhuận.
Nguyên nhân khiến giá vàng tiếp tục tăng cao là do những bất ổn chính trị và thương mại của nhiều nước trên thế giới.
Chỉ số đô la Mỹ hiện đang giảm thấp.
Hiện vàng vẫn là hầm trú ẩn tài sản an toàn trong những ngày đầu năm 2000.
Vụt lên cao gần chạm mức 45 triệu đồng một lượng, rồi lại hạ đột ngột xuống trên 43 triệu đồng một lượng.
Đây có thể coi là một bài toán tương đối khó cho việc đầu tư hay là lướt sóng từ vàng.
Trước những diễn biến này của giá vàng, các chuyên gia kinh tế.
Những người nghiên cứu về tài chính đã có.
Lời khuyên gì cho người dân nói chung và các nhà đầu tư nói riêng?
Các chuyên gia cho rằng thời gian qua, chính phủ đã thành công trong chủ trương chống vàng hóa.
Và vì vậy, vàng không còn đóng vai trò quan trọng như trước đây.
Khi mà người dân đổ tiền mua vàng, thanh toán bằng vàng và chữ vàng cũng như tích lũy vàng.
Chính vì điều đó, mặc dù giá vàng có tăng lên hay giảm xuống đột ngột.
Thì giá vàng cũng chỉ ảnh hưởng tới người mua bán thôi.
Chứ không ảnh hưởng nhiều tới thị trường và nền kinh tế Việt Nam.
Tuy nhiên, nếu giá vàng đi cùng với giá của sản phẩm khác.
Đặc biệt trong lúc khủng hoảng quân sự Trung Đông.
Giá dầu đang tăng lên rất cao thì có thể ảnh hưởng tới lạm phát.
Vậy người dân và nhà đầu tư có nên mua vàng trong thời điểm này?
tuy nhiên nếu giá vàng đi cùng với giá của sản phẩm khác thì có thể ảnh hưởng tới lạm phát
Cái thứ nhất là nếu mà chúng ta mua vàng mà muốn đầu tư vào vàng.
Thì cần phải theo dõi cái thị trường vàng thế giới và thị trường vàng Việt Nam.
Cũng như tất cả những cái biến động trên nền trong chính trị và quân sự toàn cầu hàng giờ hàng ngày.
Để chúng ta theo dõi một cái nó.
Sát sao những cái biến động. Cái thứ hai nữa là chúng ta có thể mua vàng.
Thế nhưng mà đừng bao giờ dùng cái thu nhập bình thường của chúng ta để mà mua vàng.
Thu nhập từ lương, thu nhập từ kinh doanh hàng ngày.
Dùng cái tiền đó mà mua vàng để lúc mà khi mà vàng nó rơi xuống mà chúng ta phải bán ra.
Chúng ta sẽ chịu lỗ và ảnh hưởng đến sinh hoạt thường xuyên của chúng ta và của gia đình.
Điều thứ ba nữa là nếu mà.
Chúng ta có tiền đầu tư vào vàng thì tốt.
Nhưng mà dùng cái tiền tiết kiệm của mình chứ không phải là cái tiền thu nhập hàng ngày.
Và cái tiền nhàn rỗi đó cũng phải được phân bổ ra.
Chúng ta có thị trường chứng khoán, chúng ta có thị trường bất động sản.
Chúng ta có thể gửi tiền ngân hàng.
Thành ra chúng ta không nên bỏ tất cả quả trứng vào một rổ mà nên phân bổ ra.
Tôi nghĩ rằng tối đa 1/3 cái tiền nhàn rỗi của chúng ta.
Tiền mà chúng ta tiết kiệm chứ không phải là thu nhập thường xuyên để mà mua vàng tại thời điểm này là hợp lý.
Và cái lời khuyên thứ tư của tôi là nếu mà chúng ta mua vàng cũng tốt.
Với những cái điều kiện, ba điều kiện mà tôi vừa nói.
Nhưng mà nên giữ vàng trong thời gian ít nhất là 3 tháng đến 6 tháng.
Chứ còn mua kiểu ăn sổi, kiểu lướt sóng, mua đi bán lại, mua đi bán lại.
Thấy rằng thị trường nó lên như thế.
Mình mua bây giờ và chờ ngày mai giá nó lên để mà bán ra kiếm lời.
Mà nếu mà lướt sóng như thế thì rất nguy hiểm.
Ở một góc nhìn khác, có chuyên gia lại cho rằng.
Nếu người dân hoặc các nhà đầu tư mua vàng.
Thì chỉ nên đầu tư một thời gian ít nhất là từ 3 đến 6 tháng.
Hoặc nếu người dân và các nhà đầu tư có tiền tiết kiệm mua vàng để làm của để dành cho riêng mình.
Thì phải là dài hạn, sẽ hưởng lợi nhiều hơn là chịu.